Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương tăng cường theo dõi, thông tin cho các tàu thuyền biết về vị trí.
Hướng đi, diễn biến của áp thấp nhiệt đới để ngư dân, chủ tàu biết di chuyển vào nơi tránh trú.
Lực lượng bộ đội biên phòng thực hiện việc bắn pháo hoa để cảnh báo cho các tàu thuyền hoạt động.
Tại khu vực nguy hiểm, di chuyển tới nơi an toàn.
Các bộ ngành liên quan và các địa phương thực hiện việc đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là các khu vực đã xảy ra ngập sâu như Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Lực lượng công an tăng cường nhân lực, phương tiện, thực hiện việc phân luồng giao thông đảm bảo an toàn.
Các đơn vị liên quan phối hợp với các địa phương, chủ hồ chứa kiểm tra, rà soát, vận hành hồ chứa.
Phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Đồng thời các đơn vị liên quan và các địa phương dừng hết tất cả các công trình đang thi công.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công Thương theo dõi sát.
Chỉ đạo việc vận hành hồ chứa thủy điện kịp thời, đúng quy định.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 24 tháng 10, tại Quảng Ngãi, mưa lũ đã làm một người chết.
Ba người mất tích do nước lũ, các tỉnh miền Trung bị thiệt hại nặng nề về tài sản.
Nhà cửa, hoa màu, các công trình thủy lợi, đê điều, hệ thống giao thông công cộng.
Quảng Trị là tỉnh thường chịu ảnh hưởng của hầu hết các loại thiên tai như bão, lũ, lũ quét.
Lốc xoáy, hạn hán, đặc biệt là bão và lũ lụt thường xuyên xảy ra đã gây nhiều thiệt hại.
Về người và tài sản.
Để chủ động đối phó và khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra, lực lượng công an trong toàn tỉnh.
Luôn có sự chuẩn bị kỹ càng về phương án, nhân vật lực, sẵn sàng ứng phó.
Những đóng góp trong công tác phòng chống thiên tai của lực lượng công an đã được chính quyền các cấp.
Nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Trong những năm gần đây, do ảnh hưởng tác động của biến đổi khí hậu nên hiện tượng thời tiết cực đoan.
Tình hình thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp, khó lường và có chiều hướng tăng lên về cường độ.
Cũng như tần suất xuất hiện.
Lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Trị đã có sự chuẩn bị để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống thiên tai xảy ra.
Cũng như hỗ trợ kịp thời các địa phương và nhân dân trong công tác phòng chống khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra. Để là sẵn sàng cho cái công tác cứu hộ cứu nạn trong cái mùa mưa bão năm 2021 thì trước hết là coi như ban chỉ huy đơn vị đã có một cái kế hoạch rất cụ thể và là coi kế hoạch đó là được triển khai cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị để là coi như quán triệt thực hiện. Và việc đầu tiên là rà soát tất cả các cái phương tiện mà hiện có của đơn vị để là coi.
Đề xuất bảo dưỡng sửa chữa và cái thứ hai là công tác cứu nạn cứu hộ không phải là chỉ một cái phương tiện mà đó phải là có bản lĩnh trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ, và cái thứ ba là cái công tác đảm bảo thường trực chiến đấu. Để ứng phó kịp thời với những diễn biến phức tạp của thiên tai, Công an tỉnh Quảng Trị đã phổ biến.
Quán triệt triển khai nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, đồng thời ban hành các văn bản về ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chủ động chuẩn bị lực lượng, phương tiện, hậu cần, sẵn sàng cho công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, giảm nhẹ thiên tai. Công an huyện đã tổ chức cử cán bộ đi tập huấn.
Đặc biệt là lực lượng công an xã tập huấn về việc điều khiển các phương tiện giao thông đường thủy và là tập huấn các phương án về phòng chống bão lụt, cứu hộ cứu nạn trong năm 2021. Đồng thời thì công an huyện cũng đã tham mưu cho Thường vụ Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện để chỉ đạo.
Chính quyền các cấp, nhất là cấp xã để xây dựng các phương án về phòng chống bão lụt, cứu hộ cứu nạn năm.
Đặc biệt trong các đợt mưa lũ vừa qua, lực lượng công an đã huy động trên 1.300 cán bộ chiến sĩ.
Cano, hơn 100 xe ô tô các loại bám địa bàn giúp nhân dân sơ tán người, tài sản đến nơi an toàn.
Vận chuyển các nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân vùng lũ.
Công an các đơn vị địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức di rời hơn 11 hộ dân.
Với gần 35.000 nhân khẩu trong vùng bị ngập đến nơi an toàn. Phân công lực lượng, phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Nhu yếu phẩm thiết yếu, kịp thời tiếp tế, cứu trợ khẩn cấp cho bà con nhân dân ở các thôn bị ngập lụt và chia cắt.
Phối hợp với các lực lượng tiến hành kiểm soát, phân luồng giao thông tại các điểm bị sạt lở.
Nhất là tuyến quốc lộ 9 và đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Mưa bão đi qua, Công an tỉnh Quảng Trị lại huy động cán bộ chiến sĩ, phương tiện giúp người dân khắc phục hậu quả sau lũ.

Dự báo thời gian tới, miền Trung sẽ phải tiếp tục gánh chịu nhiều trận mưa bão lớn.
Như công an các địa phương khác, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị sẽ thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả của thiên tai, góp phần xây dựng hình ảnh công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay.
Hơn 1,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Pfizer đã về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, hơn 1,3 triệu liều vaccine Pfizer về Hà Nội vào tối ngày 24 tháng 10.
Lô vaccine phòng COVID-19 Pfizer này do Mỹ hỗ trợ Việt Nam thông qua cơ chế COVAX.
Đây là lần thứ 6 Mỹ hỗ trợ vaccine COVID-19 cho Việt Nam. Đến nay tổng cộng 12,1 triệu liều.
Như vậy là đến hết ngày 23 tháng 10, nước ta đã tiếp nhận và phân bổ 70 đợt vaccine với tổng số 97,6 triệu liều.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19 đến.
Giờ trưa ngày 25 tháng 10, cả nước đã tiêm hơn 74 triệu liều vaccine.
Trong đó ngày 24 tháng 10 tiêm hơn 1 triệu liều.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm cao nhất tính theo số mũi tiêm, số vaccine phân bổ.
Cập nhật đến sáng ngày 25 tháng 10 là Phú Thọ, Hà Tĩnh, Bình Phước, Cao Bằng, Sơn La, Bạc Liêu, Thái Bình, Điện Biên, Nghệ An, Hà Nội.
10 địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine thấp nhất là Quảng Bình, Kiên Giang, Đắk Nông, Hưng Yên, Cà Mau, Hà Nam, Đắk Lắk.
Thái Nguyên, Hải Phòng, Bình Định.
Trong ngày hôm nay thì nhiều tỉnh thêm các ca F0, đơn cử như là tỉnh Quảng Bình thêm 4 ca mắc COVID-19, trong đó 1 ca về từ vùng dịch.
Đắk Lắc ghi nhận 79 ca mắc mới COVID-19 tại 6 địa phương.
Tính đến 11 giờ ngày 25 tháng 10, Bến Tre có 15 ca mắc COVID-19.
Việc tập trung kê khai cam kết phòng chống dịch COVID-19 có một số bất cập.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các hãng.
Hàng không, Tổng công ty Đường sắt dừng việc yêu cầu hành khách kê khai.
Quyết định trên được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra vào sáng ngày hôm nay, 25 tháng 10.
Trước đó, từ hôm 20 tháng 10, hành khách đi máy bay, tàu hỏa phải kê khai thông tin cá nhân vào bản cam kết phòng chống dịch COVID-19.
Theo mẫu nhằm đảm bảo hành khách chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc khai báo trung thực.
Chấp hành các quy định, biện pháp liên quan khi về nơi cư trú.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải nhận thấy trong quá trình thực hiện.
Yêu cầu trên gây ra một số bất cập như tập trung đông người khi hành khách kê khai thông tin tại nhà ga.
Nguy cơ làm chậm giờ khởi hành.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải quyết định dừng yêu cầu kê khai bản cam kết.
Và đề nghị hành khách tiếp tục khai báo y tế trực tuyến tại ứng dụng PC Covid.
Bộ Giao thông Vận tải giao Trung tâm Công nghệ Thông tin phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế.
Cục Tin học hóa ra soát, xây dựng tích hợp các nội dung của các bản cam kết phòng chống dịch COVID-19.
Lên ứng dụng pc covid nhằm tập trung thông tin có sẵn.
Việc tích hợp sẽ giúp rút ngắn thời gian kê khai của hành khách mà vẫn đảm bảo cung cấp đầy đủ.
Chính xác thông tin của người dân về nơi cư trú.
Đối tượng gây ra vụ thảm án giết hại bố mẹ đẻ và em gái ruột xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với một số đơn vị.
Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Điều tra làm rõ vụ án.
Khoảng 4 giờ sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã di lý đối tượng Trần Văn Hiếu.
Về đến công an tỉnh Bắc Giang an toàn để điều tra làm rõ vụ án.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Trần Văn Hiếu khai nhận đã sát hại những người thân trong gia đình.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Để truy xét, phát hiện, bắt giữ thành công đối tượng của vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã phải sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nỗ lực phối hợp tích cực với Cục Cảnh sát Hình sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, Công an tỉnh Lào Cai và Công an một số tỉnh để tổ chức điều tra truy xét.

Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19, tính đến ngày 25 tháng 10.
Dù số ca mắc đang có xu hướng giảm, nhưng bên cạnh đó.
Sở Y tế thành phố cũng lo ngại về việc người dân đang có dấu hiệu chủ quan.
Dù cấp độ dịch của thành phố đang ở cấp 2 nhưng số ca mắc lại đang ở cấp độ 3.
Công tác kiểm soát dịch và ứng phó vẫn ở cấp độ 3, nguy cơ rất cao.
Vì vậy cực kỳ thận trọng trong thời điểm hiện nay.
Ngoài ra, cuối tháng này, thành phố cũng hoàn toàn tự lực khi các đoàn hỗ trợ đã rút đi.
Căn cứ số lượng bệnh nhân cần chăm sóc và điều trị tương ứng mức độ dịch.
Phân bố chung về tỷ lệ mức độ nặng của các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Tình hình cơ sở vật chất, nhân lực y tế hiện hữu.
Sở Y tế cũng nghiêm cấm việc yêu cầu xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Đối với các trường hợp di chuyển trong thành phố.
Tại các bệnh viện hay các tòa nhà làm việc, công sở, tuy nhiên vẫn có một số ngoại lệ.

Độ dịch khác hoặc là các cấp độ dịch cấp 3 nhưng mà có nghi ngờ hoặc có chỉ định về điều tra dịch tễ, nghĩa là có nghi ngờ người này là tiếp xúc gần hay là có nghi ngờ liên quan tới ổ dịch nào đó, ví dụ vậy.
Chứ còn bình thường thì cũng không phải là xét nghiệm.
Cho đến nay, toàn thành phố đang có 10.996 bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị.
Trong ngày 24 tháng 10 có 689 bệnh nhân nhập viện, 539 bệnh nhân xuất viện.
Sắp tới, thành phố sẽ thành lập ba đoàn kiểm tra công tác.
Thực hiện các gói hỗ trợ.
Ba đợt cho người dân và sẽ có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 20 tháng 11.
Hôm nay, anh Lý Văn Sơn, chủ quán lẩu bò trên đường Hoàng Sa, quận 3.
Đã chuẩn bị chú đáo cho việc mở cửa hoạt động trở lại để phục vụ khách tại chỗ.
Tuy nhiên, những quy định mà thành phố đưa ra trong các đề xuất về tiêu chí hoạt động.
Đã khiến anh vừa mừng lại vừa lo.
Mình vẫn tuân thủ cái quyết định 5K nhưng mà vẫn phải cho người ta uống bia.
Ví dụ như là bàn chặn 5 người.
Nhưng mà cái bàn mình có khoảng cách này kia nọ.
Chứ bây giờ mà một bàn mà cho hai người rất là khó buôn bán.
Không lẽ ta đi 5 người giờ chia ra hai bàn à?
Mà bây giờ mấy quán ăn bây giờ đa số giờ tất cả các quán giờ là hầu như là đều bán rượu bia.
Do thành phố chưa chốt phương án nên hiện tại đa số các quán ăn có phục vụ rượu bia tại chỗ.
Còn chưa dám mở cửa.
Số lượng quán cà phê, đồ ăn thì hoạt động nhiều hơn và cho khách ngồi tại chỗ.
Từ 24 tháng 10, khi các sở ngành của thành phố.
Bắt đầu đề xuất cho bán hàng phục vụ tại chỗ.
Trong 6 tiêu chí mà các sở ngành của thành phố đề xuất thì có nội dung hàng quán.
Không được phục vụ quá hai người một bàn và đặc biệt là không được bán rượu bia.
Đang gây khó khăn cho các cơ sở kinh doanh cũng như người dân.
Số nhiều là đã tiêm đủ hai mũi và nếu mà mở cửa hoạt động lại.
Thì những cái quán, những cái hàng quán là phải có trách nhiệm.
Có nghĩa là ví dụ khách mà tới thì mình cứ chết.
Chết thẻ xanh hoặc là những người FO đã từng bị FO và hết.
Sau đó khai báo y tế thì cho vô quán.
Chúng ta không cần thiết phải là ràng buộc mà nó phải là hai người một bàn.
Mà chúng ta có thể là cho phép.
Hiện nay là tổng số bàn của một quán chỉ tối đa khoảng chừng 6 đến 70%.
Như vậy cái thứ nhất là số lượng người nó không đông như lúc trước kia.
Khi chúng ta chưa có dịch.
nếu cho phép những bán quản ăn mà trước hai mươi một h thì cũng rất là khó

Bởi lẽ ở Sài Gòn chúng ta thấy được rằng đặc tính là khách ăn về đêm.
Cái thứ hai nữa là sau giờ làm việc.
Cái thứ ba nữa là yếu tố là gì?
Về gia đình.
Lúc này họ mới cuối tuần họ mới dẫn gia đình đi ăn.
Như vậy rõ ràng trong vấn đề này chúng ta hiệu chỉnh lại cái thời gian.
Để chúng ta cho phép để thực hiện.
Minh cùng với các sở ngành đang tiếp tục xem xét cân nhắc.
Để đưa ra phương án cuối cùng là có cho phép hàng quán được phục vụ tại chỗ hay không.
Hy vọng rằng cách thức triển khai sẽ đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Và lợi ích của người kinh doanh, người dân khi lượng người tiêm vaccine.
Gần như đã đạt miễn dịch cộng đồng.
Từ đó kinh tế của người dân và thành phố sẽ dần phục hồi.
Kính thưa quý vị, hơn 2 tháng tổ chức dạy học trực tuyến.
Và ngày hôm nay, ngày 25 tháng 10, học sinh của một số trường ở tỉnh Cà Mau.
Đã được học trực tiếp và sau đây là ghi nhận không khí háo hức.
Trong ngày đầu tiên của các em đến lớp.
Có 18 trường tại Cà Mau được dạy học trực tiếp, trong đó có 11 trường tiểu học.
Trường trung học cơ sở.
Đây là những trường nằm ở vùng xanh, không có ca mắc Covid 19 trong một thời gian dài.
Trong đó tập trung nhiều nhất ở huyện Thới Bình và huyện Đầm Dơi.
Học sinh đến lớp phải đeo khẩu trang, kính chống giọt bắn.
Trước khi vào lớp phải rửa tay sát khuẩn.
Mỗi lớp có sĩ số không quá 35 em, giáo viên tham gia dạy trực tiếp.
Đều đã được tiêm ngừa đầy đủ hai mũi vaccine.
Trong ngày đầu tiên, giáo viên chỉ tổ chức ổn định lớp và dạy một số môn cơ bản.
Dự kiến đến đầu tháng 11, số trường được dạy trực tiếp ở Cà Mau sẽ tăng thêm.
Sau khi hoàn thành việc tiêu độc, khử trùng và đáp ứng yêu cầu phòng dịch.
Những nơi dịch phức tạp thì tiếp tục dạy trực tuyến theo chương trình chính khóa.
Riêng khối mầm non và các trường thuộc nội ô thành phố Cà Mau.
Học sinh tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài Cà Mau, hôm nay học sinh lớp 9 và lớp 12 của tỉnh Bến Tre cũng được đến lớp học trực tiếp.
Tất cả đều háo hức trong ngày đầu tiên trở lại trường vì được gặp lại thầy cô và bè bạn.
Ngày 25 tháng 10, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ xuất quân đội hình.
Phản ứng nhanh phòng chống dịch Covid-19, đồng thời là chuyển vật tư thiết bị y tế.
Đến hỗ trợ cho tỉnh Sóc Trăng.
Phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của thanh niên thành phố mang tên Bác.
Trong hoạt động hỗ trợ phòng chống dịch Covid 19.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam Tp Hcm đã thành lập đội hình phản ứng nhanh phòng chống dịch Covid 19.
Hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng với thời gian dự kiến từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11.
Đội sẽ hỗ trợ tiếp nhận vận chuyển bình oxy tại bệnh viện dã chiến Thu Dung.
Điều trị covid mười chín huyện Trần Đề, hỗ trợ công tác triển khai các đội hình tình nguyện.
Phòng chống dịch tại địa phương, hỗ trợ vận chuyển người mắc covid mười chín.
Đến các khu cách ly tập trung, bệnh viện điều trị, hỗ trợ lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Truy vết người mắc Covid 19, đồng thời điều hai xe cứu thương hỗ trợ gần 5.000 thiết bị.
Vật tư y tế, thuốc điều trị covid, trang thiết bị phòng chống dịch.
Theo đề xuất của tỉnh đoàn Sóc Trăng.
Trước đó, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm cũng đã phối hợp cùng các nhà tài trợ.
Xây dựng kế hoạch hỗ trợ bệnh viện dã chiến tại trường dân tộc nội trú huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Ngày 25 tháng 10, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hcm đã lập hồ sơ.
Và bàn giao cho công an huyện để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp giật và kéo ngã nạn nhân.
Trên đường để bỏ chạy xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 10, một phụ nữ chạy xe máy trên đường Phạm Thị Dây.
xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn thì bị hai thanh niên áp sát giật điện thoại.
Nạn nhân sau đó cố giữ tài sản và bị hai đối tượng kéo lên một đoạn gây thương tích khắp người.
Người dân chạy ra hỗ trợ nhưng không kịp.
Diễn biến vụ việc được camera nhà dân ghi lại, lan truyền trên mạng xã hội khiến dư luận hết sức bức xúc.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an xã Thới Tam Thôn đã lập hồ sơ.
Và bàn giao cho công an huyện Hóc Môn điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sau ngày thành phố Hồ Chí Minh mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội, tội phạm trộm cắp cướp giật đang có chiều hướng gia tăng.
Do đó người dân cần cẩn trọng canh giữ tài sản, khóa cửa cẩn thận và ra đường không nên sử dụng điện thoại.
Mang nhiều trang sức có giá trị để tránh xảy ra các vụ việc đáng tiếc.
Chiều nay ngày 25 tháng 10, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà 5 tầng số 300.
Đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp hcm.
16 người mắc kẹt trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu thời điểm trên, tại một căn phòng phía sau của căn nhà 5 tầng.
Được tận dụng làm nơi kinh doanh quần áo ở tầng trệt và cho 27 phòng cho thuê trọ ở các tầng trên.
Đã xảy ra hỏa hoạn.
Khói bốc lên cao khi những người ở tầng trên bị mắc kẹt. Lực lượng tại chỗ đã dùng thang dây.
Nối vào lan can từng tầng để đưa nạn nhân xuống đất.
Cảnh sát tiếp nhận thông tin cũng đã điều xe thang và lực lượng chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đến hiện trường dập lửa, tìm kiếm người ở phía trong.
Tổng cộng 16 người đã thoát ra ngoài an toàn, trong đó 11 người được hướng dẫn tự thoát nạn.
Bốn người được cảnh sát hỗ trợ và một người bị gãy chân do trượt ngã đã được đưa đi cấp cứu.
Vụ cháy cũng đã được dập tắt ngay sau đó.
Hiện nguyên nhân về thiệt hại do cháy gây ra đang được thống kê làm rõ.